Tuy nhiên, dường như những lễ hội cuối năm cùng tâm lý xả hơi sau một năm khó khăn đã phần nào làm cho người dân Hà Nội chủ quan và lơ là phòng dịch.
Hy vọng với những quy định mới cùng với ý thức nghiêm túc phòng dịch của người dân, diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội sẽ khả quan hơn.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.